Vâng, trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 6, lực lượng chức năng các địa phương đang khẩn trương tổ chức lực lượng thông báo.
Kêu gọi ngư dân biết hướng di chuyển của bão số 6 để tìm nơi tránh trú an toàn.
Theo báo cáo nhanh vào ngày 17 tháng 10 của cơ quan thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và phòng thủ dân sự bộ đội biên phòng tính đến 6 giờ 30 ngày mười 7 tháng 10 đã thông báo kiểm đếm.
Hướng dẫn cho 52.248 tàu trên 222.313 lao động biết diễn biến của bão để di chuyển phòng tránh.
Trong đó 50 tàu trên 489 lao động hoạt động ở khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Theo báo cáo của Tổng cục Thủy sản, trên hệ thống giám sát tàu cá, tính đến 7 giờ ngày 17 tháng 10.
Không có tàu cá nào nằm trong vùng ảnh hưởng của bão số 6 trong 24 giờ tới.